Nếu bạn đối mặt với tình trạng bỏng rát do trào ngược axit, có thể bạn đã thử nhiều phương pháp điều trị để giảm bớt.
Mặc dù dùng thuốc không kê đơn và thay đổi lối sống có thể hữu ích, nhưng các biện pháp tự nhiên như gừng cũng có thể làm giảm các triệu chứng của bạn.
Dưới đây là những tư vấn của bác sĩ Mai Viễn Phương, khoa khám bệnh và nội khoa Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Vinmec.
Gừng là một thành phần chính trong y học Trung Quốc. Với liều lượng nhỏ, gừng có thể hoạt động như một chất chống viêm trong hệ thống của bạn.
Tuy nhiên, nếu bạn dùng quá nhiều, bạn có thể làm cho các triệu chứng của bạn tồi tệ hơn.
Những lợi ích của việc sử dụng gừng đó là liều lượng gừng nhỏ có thể làm giảm kích ứng đường tiêu hóa. Gừng có thể làm giảm khả năng axit dạ dày trào ngược lên thực quản.
Gừng cũng có thể làm giảm viêm, điều này có thể giảm các triệu chứng trào ngược axit.
Các hợp chất phenolic có trong gừng.
Được cho là làm giảm kích ứng đường tiêu hóa và giảm co thắt dạ dày.
Điều này có nghĩa là gừng có thể làm giảm khả năng axit dạ dày chảy từ dạ dày trở lại thực quản.
Gừng cũng có thể làm giảm viêm.
Một nghiên cứu năm 2011 cho thấy những người tham gia bổ sung gừng đã giảm các dấu hiệu viêm trong vòng một tháng.
Các đặc tính chống viêm này được các nhà nghiên cứu đặc biệt quan tâm, đặc biệt là khi đề cập đến chứng trào ngược axit.
Điều này là do viêm trong thực quản, là đặc điểm chính của tình trạng này.
Bên cạnh đó, gừng cũng có thể làm giảm buồn nôn, ngăn ngừa đau và giảm sưng.
Mặc dù các đặc tính chống viêm của gừng có thể giúp nó chống lại chứng trào ngược axit hiệu quả, nhưng không có cơ sở y tế cho điều này.
Tại thời điểm này, không có bất kỳ nghiên cứu nào về việc liệu gừng có phải là phương pháp điều trị thích hợp cho các triệu chứng trào ngược axit hay không.
Nghiên cứu về gừng chủ yếu chỉ giới hạn ở khả năng giảm buồn nôn của nó.
Các nhà nghiên cứu vẫn đang điều tra về tính an toàn chung của gừng và bất kỳ đặc tính y học nào.
Mà nó có thể có.
Dưới đây là cách sử dụng gừng để điều trị trào ngược axit.
Gừng có thể được gọt vỏ, sau đó là nạo, thái hạt lựu hoặc cạo để sử dụng khi nấu ăn.
Nó có thể được ăn sống, ngâm trong nước để pha trà gừng, hoặc thêm vào súp, xào, salad hoặc các bữa ăn khác.
Một trong những hóa chất được tìm thấy trong gừng là một thành phần trong số các loại thuốc kháng axit.
Gừng cũng có sẵn ở dạng bột, viên nang, dầu hoặc trà.
Điều quan trọng nhất bạn cần nhớ là uống gừng ở mức độ vừa phải.
Dùng khoảng 4 gram, ít hơn 1/8 cốc, là đủ để giúp bạn giảm đau mà không làm cho các triệu chứng tồi tệ hơn.
Ngoài ra, bạn cũng có thể chia nhỏ ra và chia làm nhiều lần trong một ngày.
Khi dùng gừng với liều lượng nhỏ, có rất ít tác dụng phụ liên quan đến việc sử dụng.
Các tác dụng phụ nhỏ có thể bao gồm đầy hơi hoặc khó tiêu.
Nếu bạn có tình trạng viêm nhiễm như trào ngược axit, dùng hơn 4 gam gừng trong 24 giờ có thể gây thêm chứng ợ nóng.
Đặc biệt, các tác dụng phụ thường liên quan đến bột gừng.
Ngoài việc sử dụng gừng, cũng có nhiều các lựa chọn điều trị các loại trào ngược axit dạ dày khác.
Phương pháp điều trị không kê đơn mà bạn có thể thử nếu thỉnh thoảng bị trào ngược axit.
Đó là các thuốc kháng acid có thể giúp trung hòa acid trong dạ dày và giúp giảm đau nhanh chóng.
Thuốc chẹn H2, chẳng hạn như Tagamet và Pepcid, làm giảm lượng axit mà dạ dày của bạn.
Chẳng hạn như Prilosec, có thể làm giảm các axit dạ dày và chữa lành thực quản.
Ngoài ra, cũng có các loại thuốc mạnh hơn có sẵn để giúp điều trị các trường hợp nặng hơn của bệnh này.
Bạn sẽ cần đơn thuốc cho những loại thuốc này.
Bác sĩ có thể khuyên bạn sử dụng một hoặc nhiều loại thuốc này để có kết quả tốt nhất.
Thuốc đầu tiên đó là thuốc chẹn H2 mạnh theo toa.
Đi kèm đó là thuốc ức chế bơm proton cường độ theo toa.
Thuốc tăng cường thực quản có thể làm giảm tần suất cơ vòng của bạn giãn ra và cho phép axit chảy lên.
Thuốc này có tác dụng phụ đáng kể và thường được dành cho những trường hợp nghiêm trọng nhất.
Nếu thuốc không giúp bạn giảm đau, phẫu thuật có thể là một lựa chọn khác.
Tóm lại, liều lượng gừng nhỏ có thể là cách điều trị chứng trào ngược axit an toàn, hiệu quả.
Tuy nhiên, vẫn cần nhiều nghiên cứu hơn để đánh giá hiệu quả thực sự của gừng.
Nếu bạn chọn thử gừng, hãy nhớ thông báo cho bác sĩ của bạn.
Họ có thể cung cấp thêm hướng dẫn và đảm bảo rằng điều này sẽ không tương tác với bất kỳ loại thuốc nào mà bạn có thể đang dùng.
Bác sĩ cũng có thể giúp đỡ nếu tình trạng trào ngược của bạn trở nên nghiêm trọng hơn.

nếu bạn thích thuốc hãy đăng ký kênh để ủng hộ cho bác sĩ nhé